Quảng Trị là một tỉnh chịu nhiều tác động do biến đổi khí hậu, thiên tai, bão lũ và hạn hán.
Chính vì thế, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị đã triển khai.
Chuyển đổi một số mô hình cây con thích ứng với biến đổi khí hậu, phát triển mô hình nông nghiệp thông minh.
Bên cạnh đó, nâng cao thương hiệu cho từng loại sản phẩm để có đầu ra ổn định.
Giúp người dân phát triển kinh tế hiệu quả và bền vững.
Trên vùng đất cát bạc màu của thôn Cang Gián, xã Trung Giang, huyện Gio Linh.
Ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị phối hợp với tập đoàn Sumitomo Corporation Việt Nam LNC.
Đang thử nghiệm trồng các loại cây chịu hạn trong nhà màn và công nghệ tưới tiết kiệm Israel.
Công ty chúng tôi đang đưa về các cây trồng là dưa lưới, vụ này đang thử nghiệm giống cà chua.
Thì trước mắt cây dưa lưới đã cho hiệu quả bước đầu.
Trung bình mỗi cây sẽ cho một.
Quả khoảng 1,5 ký một quả.
Bên ngoài chúng tôi đang có mô hình măng tây.
Hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 10 mô hình trồng cây trong nhà màn.
Tỉnh Quảng Trị bắt đầu quy hoạch những vùng thường xuyên bị khô hạn sẽ chuyển đổi sang trồng các loại cây như ngô.
Trồng cỏ nuôi bò và trồng đậu xanh, đặc biệt là phát triển thương hiệu đậu xanh tằm của xã Vĩnh Giang, huyện Vĩnh Linh.
Vĩnh Giang là cây đậu xanh là có giống bản địa.
Vĩnh Giang đã chuyển đổi trong vòng 3 năm.
Và đến năm 2018.
Thì với diện tích là đã lên là 60 ha.
Và dự kiến trong năm 29 sẽ đưa lên là 90 ha.
Để giúp người dân ổn định đầu ra.
Tỉnh Quảng Trị đang từng bước nâng cao thương hiệu.
Mở rộng chỉ dẫn địa lý.
Cũng như xây dựng thương hiệu, nhãn hiệu tập thể cho từng sản phẩm nông nghiệp của người dân.
Năm 2019 thì chúng tôi đã có cái chương trình hợp tác với công ty thương mại Quảng Trị.
Đó là sẽ bao tiêu toàn bộ các cái sản phẩm cây ngô chuyển đổi.
Và cái cây đậu xanh chuyển đổi cho bà con nông dân.
Ngoài ra thì chúng tôi sẽ hợp tác với các doanh nghiệp như là công ty Đồng Giao.
Công ty cổ phần Nam Phú Tây Bắc, tập đoàn Sumitomo.
Và đưa các sản phẩm này vào hệ thống các siêu thị cũng như là các nhà máy.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết.
Hy vọng với sự vào cuộc quyết liệt của ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị.
Cũng như người dân cùng với sự hỗ trợ của các tổ chức trong và ngoài nước.
Đối với việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng sẽ giúp bà con nông dân.
Điều kiện phát triển kinh tế theo hướng sản xuất bền vững và thích ứng với biến đổi khí hậu.